Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo nhanh thống kê về thiệt hại các tuyến đường quốc lộ do ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua trên nhiều tỉnh thành và số tiền cần khắc phục sửa chữa bước đầu cần tới 870 tỷ đồng.
Tính đến 6 giờ sáng ngày 3 tháng 8, theo thống kê của Tổng cục Đường bộ, trên hệ thống quốc lộ, mưa lũ đã làm mặt đường sình lún xói lở hư hỏng 35.000 m2, sạt ta luy dương với khối lượng.
64.494 m ba, số tiền khắc phục sửa chữa ban đầu là 120 tỷ đồng.
Trên hệ thống đường địa phương các tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, Sơn La, Tuyên Quang, mặt đường sình lún hư hỏng do mưa lũ lên tới 305.568 m2, 154 cống hư hỏng, tổng kinh phí khắc phục bước đầu khoảng 750 tỷ đồng.
Để đảm bảo giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo Cục Quản lý Đường bộ 1, Sở Giao thông Vận tải tập trung lực lượng hót dọn đất đá tràn mặt đường để thông xe.
Những vị trí bị nước ngầm mặt đường tổ chức cắm cọc tiêu, rào chắn cảnh báo và tổ chức trực 24 trên 24 giờ. Những vị trí sụt ta luy âm dùng kè dọ thép, đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng của địa phương tổ chức phân luồng và điều hành giao thông.